Thưa quý vị và các bạn, cách đây 70 năm, vào những ngày tháng 1 năm 1900.
Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra tuyên bố về đường lối ngoại giao.
Đây được coi là thắng lợi ngoại giao cực kỳ to lớn, có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Đối với cuộc kháng chiến chống Pháp lúc đó, cũng như trong sự nghiệp đấu tranh.
Giải phóng dân tộc, thống nhất và xây dựng đất nước sau này.
Thì Trung Quốc, Liên Xô đã thống nhất ủng hộ đường lối của cách mạng Việt Nam.
Ủng hộ cuộc kháng chiến chống Pháp của nhân dân Việt Nam.
Đồng thời cam kết thỏa thuận dành cho nhân dân Việt Nam sự ủng hộ to lớn.
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp.
Như vậy cái tuyên bố 14 tháng Giêng năm 50 vô cùng quan trọng.
Không chỉ có ý nghĩa thực tiễn, ý nghĩa chính trị mà có cả ý nghĩa về mặt pháp lý.
Và từ đó đã tạo ra phá được vây về mặt ngoại giao và tranh thủ được viện trợ.
Tranh thủ giúp đỡ.
Với bản tuyên bố này, Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Lần lượt được các nước lúc đó chính thức công nhận.
Cuộc kháng chiến chính nghĩa của nhân dân Việt Nam đã nhận được sự ủng hộ của quốc tế.
Phá thế phải kháng chiến trong vòng vây, theo lời của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Như vậy Trung Quốc là nước đầu tiên công nhận nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Tiếp theo sự công nhận của Trung Quốc thì đến Liên Xô ngày 30 tháng Giêng năm 1950, rồi sau đó là Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên 31.
Và tháng Giêng, tháng 2, tháng 3 thì tất cả 10 nước Dân chủ Nhân dân Đông Âu đã công nhận Việt Nam Dân chủ Cộng hòa.
Trải qua 70 năm, với phương châm Việt Nam muốn làm bạn với tất cả các nước trên thế giới.
Hiện đã đặt quan hệ ngoại giao với gần 190 nước thành viên của Liên Hợp Quốc.
Và với việc tham gia các tổ chức quốc tế, các diễn đàn đa phương như ASEAN, WTO, EVFTA, Liên Hợp Quốc.
Việt Nam luôn là thành viên có trách nhiệm, đóng góp tích cực vào sự phát triển chung của thế giới.
Và giúp nền kinh tế Việt Nam từng kiệt quệ qua hai cuộc chiến tranh đã phát triển vượt bậc như ngày hôm nay.